Từ một văn phòng với lối bài trí thông thường như bao văn phòng khác, các kiến trúc sư đã cải tạo không gian theo phong cách riêng mà không làm ảnh hưởng đến hệ thống kỹ thuật chung.

Khi mà số giờ tại văn phòng chiếm tỷ lệ lớn trong quỹ thời gian của mỗi người, một môi trường làm việc tốt là vô cùng quan trọng quyết định đến hiệu suất công việc.
Và một văn phòng với thật nhiều cây xanh sẽ khiến cho nhịp sống nhanh và bận rộn dường như được bỏ lại bên ngoài cánh cửa.
Tiếp tục chương trình sẽ là những thông tin bất động sản đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mới đây, đúng vào dịp kỷ niệm 17 năm thành lập, tập đoàn CEO đã tổ chức lễ khánh thành và ra mắt khu nhà phố thương mại Shop House.
Nằm trong quần thể khu đô thị Sunny Garden City tại xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội.
Đây là khu phố thương mại quy mô và hiện đại nhất tại Quốc Oai hiện nay, được giới đầu tư dự báo sẽ là một điểm sáng của thị trường bất động sản phía Tây Hà Nội trong thời gian tới.
Đối với thị trường Quốc Oai.
Tôi cho rằng là đây là sản phẩm shop house và mang tính cao cấp đầu tiên.
Với một cái vị trí của dự án, tôi cho rằng rất là thuận lợi.
Shop house có 72 căn nằm trong một khu đô thị có đầy đủ hạ tầng kỹ thuật và hạ tầng xã hội đồng bộ.
Và tất cả các tiện ích đã được đầu tư đồng bộ và đi vào hoạt động.
Tôi cho rằng là đây là khi mà khách hàng về có nhu cầu về ở và kinh doanh tại đây.
Thì đã được hưởng lợi rất nhiều từ những cái tiện ích của dự án.
Shop House Sunny Garden City hội tụ hoàn hảo các ưu điểm của nhà phố thương mại.
Diện tích mỗi căn từ 98 đến 150 m2, được thiết kế 3,5 tầng.
Bên cạnh cơ hội kinh doanh, chủ sở hữu mỗi căn shop house sẽ được hưởng một cuộc sống trong lành giữa cộng đồng cư dân văn minh.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam vừa công bố một báo cáo cho biết.
Đến thời điểm cuối quý 3.
Nguồn cung căn hộ siêu sang đã tăng lên 1.322 căn so với 115 căn vào cuối quý 2.
Tuy nhiên, suốt 3 tháng, thị trường chỉ ghi nhận 90 căn hộ giao dịch thành công.
Khiến tỷ lệ hấp thụ của dòng sản phẩm này tại Hà Nội chỉ đạt khoảng 2%.
Đây là một diễn biến hoàn toàn trái ngược với thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi mà các sản phẩm cứ chào bán ra là cháy hàng với tỷ lệ hấp thụ đạt 100%.
Thưa quý vị, nền kinh tế tiếp tục giữ đà tăng trưởng tốt, vốn.
Và bất động sản vẫn ổn định, lượng khách du lịch gia tăng ấn tượng.
Là những yếu tố có thể tạo ra tác động tốt cho thị trường bất động sản cuối năm.
Theo nhiều chuyên gia bất động sản nhận định.
Thị trường bất động sản những tháng cuối năm 2018 sẽ có sự phát triển tốt.
Bởi tác động của nhiều yếu tố kinh tế vĩ mô.
Đầu tiên phải kể đến đó là nền kinh tế Việt Nam đang ở đà phát triển.
Chỉ số GDP của Việt Nam đạt mức tăng trưởng cao nhất trong 9 tháng kể từ năm 2011.
Với mức tăng trưởng 6,98% so với cùng kỳ.
Kết quả này đã chứng minh sự quản lý kịp thời và hiệu quả của chính phủ.
Để cải thiện sự tăng trưởng của tất cả các ngành. Bất động sản phát triển được chính là nhờ vào chính sách vĩ mô.
điều này cũng sẽ là một trong những thành phần kinh tế rất quan trọng của nền kinh tế
Cũng rất là chạy. Thị trường bất động sản cũng sẽ là một trong những cái thành phần kinh tế cũng rất quan trọng của nền kinh tế, cũng sẽ cùng với cái nhịp phát triển kinh tế của chung của đất nước thì cũng sẽ có cái sự tăng trưởng.
Yếu tố thứ hai đó là lượng khách du lịch đến Việt Nam tăng ấn tượng.
Tổng số khách du lịch quốc tế trong 9 tháng đầu năm 2015.
Theo Tổng cục Du lịch Việt Nam đạt 11,6.
61 triệu lượt khách, tăng
22,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều này kéo theo nhu cầu lưu trú cao, tác động trực tiếp và tích cực đến thị trường bất động sản.
Gần đây chúng ta biết là khách du lịch đến Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác tăng rất là nhanh.
Thì cũng bắt đầu một cái làn sóng là các cái nhà đầu tư có thể tìm kiếm những cái căn hộ nằm ở khu vực trung tâm.
Những khu vực nhiều khách du lịch và có thể đầu tư sửa sang và đầu tư những cái trang thiết bị cũng như là dịch vụ.
Để làm sao đáp ứng được nhu cầu của khách du lịch. Thì đấy cũng là một cái mô hình kinh doanh cũng gần đây phát triển.
Tính đến tháng 9 năm 2018, tổng vốn FDI cam kết đạt gần 25,37 tỷ đô la Mỹ, bằng 99,6% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong 17 ngành đầu tư, ngành bất động sản và bán lẻ vẫn đứng thứ hai và thứ ba với 5,8 tỷ đô la Mỹ và 2,1 tỷ đô la Mỹ.
Không thể phủ nhận điều này sẽ tác động mạnh mẽ đến sự phát triển của thị trường bất động sản.
Khi một loạt những doanh nghiệp uy tín của nước ngoài đầu tư vào các dự án lớn tại Việt Nam.
Có thể nói là chính vì cái tiềm năng của chúng ta còn rất là nhiều, rất là lớn và cái room để phát triển nó còn rất là cao.
Chính vì lẽ đó mà không phải là những cái doanh nghiệp trong nước nữa mà cái hình thức FDI hiện nay nó đang phát triển rất là tốt.
Có thể nhiều tập đoàn và công ty lớn của nước ngoài họ đang nhắm vào cái thị trường Việt Nam.
Không phải là chỉ là các đô thị mà các cái vùng du lịch trọng điểm.
Hoặc là đặc biệt là hai cái đô thị Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể nói người ta đang nhắm đến và người ta làm những dự án rất lớn.
Chẳng Hà Nội có những cái dự án tới 3.000 hecta.
Và một yếu tố khác không thể kể đến là lượng doanh nghiệp bất động sản thành lập trong thời gian qua.
Trong 9 tháng đầu năm 2018, số lượng doanh nghiệp mới trong lĩnh vực bất động sản đạt hơn 5.000.
Tăng 41,6% so với cùng kỳ năm trước và chiếm 5,1% tổng số doanh nghiệp đăng ký.
Có thể nói là lĩnh vực bất động sản thì nó đặc biệt lắm.
Nó khác những lĩnh vực khác thì nó tự thị trường nó sẽ tự loại.
Và kinh tế thị trường nó sẽ tự điều tiết cái việc đó.
Tôi nghĩ rằng là càng nhiều doanh nghiệp đăng ký thì càng tốt.
Nhưng mà nhiều doanh nghiệp có thể đổ bể cũng là một cái giá để mà các doanh nghiệp Việt Nam phải trải qua và cũng là trưởng thành.
Việc làm tăng lên, thu nhập tốt hơn sẽ tạo ra những cái nhu cầu về nhà ở nhiều hơn.
Và chúng tôi nghĩ rằng.
Đó cũng là cái niềm tin cho các nhà phát triển bất động sản.
Với những yếu tố kinh tế vô cùng thuận lợi kể trên, các chuyên gia bất động sản nhận định.
Thị trường bất động sản sẽ có sự phát triển mạnh vào những tháng cuối năm 2018 và cả đầu năm 2019.
Điều quan trọng là các doanh nghiệp phải biết nắm bắt những tín hiệu tốt này.
Đưa ra những sản phẩm phù hợp để thu được hiệu quả.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, phòng phóng sự.
Phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email bds.nhandan.
Com.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.